Đến năm 2019, tất cả các trạm BOT phải áp dụng công nghệ thu phí tự động là chỉ đạo của Bộ Giao thông Vận tải.
Nhằm bảo đảm tính minh bạch của các dự án bot.
Trước những phản ứng của dư luận về việc các dự án BOT của Bộ Giao thông Vận tải.
Cho rằng bên cạnh khâu truyền thông chưa tốt, một nguyên nhân khác là do tính minh bạch của các dự án.
Do vậy, phải minh bạch đầu vào của các dự án thông qua công tác quyết toán đầu ra, công khai mức thu, số thu mỗi lượt, mỗi ngày.
Để giải quyết vấn đề này, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu đến năm 2019.
Tất cả các trạm BOT phải áp dụng công nghệ thu phí tự động ở tất cả các làn thu phí.